Liên minh châu EU đã cấp phép tiếp thị vaccine dạng tiêm Abrysvo do hãng dược phẩm Pfizer của Mỹ bào chế.
Nhằm bảo vệ trẻ sơ sinh khỏi virus hợp bào hô hấp RSV.
Căn bệnh do virus trên gây ra trong trường hợp xấu nhất có thể dẫn đến viêm phổi và viêm tiểu phế quản.
Trước đó vào ngày 21 tháng 8 vừa qua, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ cũng đã cấp phép sử dụng loại vaccine này cho trẻ sơ sinh.
Theo Ủy ban châu Âu, việc cấp phép sử dụng Abrysvo cho trẻ sơ sinh và cả người lớn tuổi.
Được thực hiện trước thời điểm châu Âu bước vào mùa thu và mùa đông, giai đoạn số ca mắc các bệnh do virus thường tăng cao.
Việc tiêm vaccine Abrysvo cho phụ nữ mang thai có thể giúp trẻ sơ sinh miễn dịch đối với RSV trong 6 tháng đầu đời.